Để giúp người Bru Vân Kiều, xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình vừa sản xuất phát triển kinh tế, vừa tạo nên những sản vật đặc trưng của người dân bản địa.
Mới đây, một giống lúa nếp than quý hiếm sau một thời gian bị thất truyền đã được khôi phục, mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trên cánh đồng lúa tại bản Khe Giữa, xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy, bà con Vân Kiều đang khẩn trương thu hoạch vụ lúa đông xuân.
Năm nay ngoài niềm vui được mùa thì đồng bào nơi đây còn hết sức vui mừng khi đang được trồng giống lúa nếp than quý hiếm đã bị thất truyền, nay mới khôi phục lại được.
Mẹ trồng nếp than năm nay là hơn năm ngoái. Vì năm nay là 10 hecta nó huyện họ đầu tư cho xã của Ngân Thủy mình.
Thì chờ cũng nhờ thôn bản họ giúp đỡ đây thì mẹ cũng là rất phấn khởi và rất mừng.
Thực hiện chủ.
Trương chuyển đổi giống cây trồng nhằm tăng hiệu quả sản xuất, giúp đồng bào Vân Kiều xóa đói giảm nghèo. Cuối năm 2018, lãnh đạo cấp ủy chính quyền xã Ngân Thủy đã mang giống lúa nếp than trồng trên rẫy của đồng bào vùng cao A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế về trồng thử nghiệm tại cánh đồng lúa nước trên địa bàn.
Đông xuân năm nay, nếp than đã được trồng tại các bản của xã Ngân Thủy với tổng diện tích trên 5 hectare.
Với năng suất từ 4 đến 5 tấn trên một hectare và giá bán mỗi kg gạo nếp than hơn 50.000 đồng đã đem lại nguồn thu lớn đối với đồng bào Vân Kiều.
Hiện nay địa phương đang nỗ lực xây dựng thương hiệu, đưa sản phẩm nếp than trở thành sản phẩm ô cốp gắn kết với hoạt động du lịch trên địa bàn, góp phần ổn định sản xuất, nâng cao mức sống cho bà con nhân dân.